Tại hội trường Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã diễn ra cuộc thi hùng biện người Hà Nội.
Chương trình do Trung tâm Văn hóa Thành phố, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Phối hợp với các trường đại học trên địa bàn Hà Nội tổ chức.
Cuộc thi hùng biện người Hà Nội được chính thức phát động từ ngày 15 tháng 10 năm 2000.
Với gần 200 hồ sơ thí sinh gửi về dự thi.
Trải qua 2 tháng tổ chức với 3 vòng thi.
Ban tổ chức cuộc thi đã tìm ra được 9 gương mặt xuất sắc của 6 trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Các thí sinh đã có những bài thi chất lượng thuộc các chủ đề xã hội nổi cộm.
Và được trải rộng trên nhiều lĩnh vực như văn hóa, giáo dục, hôn nhân, gia đình.
Cộng đồng LGBT, lối sống của giới trẻ.
Với các hình thức tranh tài hết sức đa dạng, hấp dẫn.
Cùng dàn thí sinh tiềm năng đã tạo nên một đêm chung kết thực sự bùng nổ.
Về cảm xúc, hấp dẫn, thiết thực và truyền cảm hứng.
Hy vọng rằng sẽ có nhiều chương trình thiết thực như vậy.
Nhằm bồi dưỡng những tài năng hùng biện có sức lan tỏa tới cộng đồng xã hội.